Tại Nha Trang, Báo Tuổi Trẻ phối hợp với Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa tổ chức hội thảo.
Diễn đàn du lịch Việt Nam Nha Trang biển gọi. Hội thảo nhằm chung tay kích cầu du lịch nội địa.
Quảng bá hình ảnh du lịch, các điểm đến hấp dẫn của Nha Trang, Khánh Hòa tới du khách.
Sau khi cơ bản kiểm soát thành công dịch bệnh COVID-19, ngành du lịch Việt Nam đã đưa ra.
Nhiều chính sách ưu đãi để khôi phục thị trường, trước hết là du lịch nội địa.
Trong đó tỉnh Khánh Hòa là một trong những địa phương đi đầu.
Tại hội thảo, đại diện các doanh nghiệp đã giới thiệu, thảo luận về chính sách kích cầu du lịch.
Phát triển các sản phẩm cho du khách trong dịp hè và xây dựng hình ảnh du lịch Nha Trang Khánh Hòa.
Trong thời gian tới, đồng thời để phát huy những giá trị đặc trưng riêng của Khánh Hòa và các tỉnh.
Ở khu vực Nam Trung Bộ, đại diện các doanh nghiệp tham gia diễn đàn cũng đưa ra các chương trình ưu đãi.
Với mong muốn mang đến cho du khách những kỳ nghỉ hấp dẫn với chi phí hợp lý.
Góp phần thúc đẩy du lịch nội địa trong mùa hè này.